Kỳ nghỉ Tết Dương lịch 2020 thì chỉ kéo dài có một ngày, nên các gia đình khó có thể sắp xếp một chuyến đi xa.
Vì thế, những khu vui chơi hay là giải trí tại các thành phố lớn là điểm đến lý tưởng cho người dân vào dịp Tết Dương lịch này.
Tại Hà Nội, phố đi bộ Hồ Gươm sẽ là địa điểm lý tưởng để vui chơi dịp Tết Dương lịch.
Người dân sẽ được thưởng thức và tham gia nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật sôi nổi tại đây.
Mọi người cũng có thể trải nghiệm không gian trầm mặc của khu phố cổ và được thưởng thức những món ăn mang hồn cốt ẩm thực của người Hà Nội.
Tại Đà Nẵng, những địa điểm người dân và du khách không nên bỏ qua như bán đảo Sơn Trà, Bà Nà Hills, Cầu Rồng, cầu quay sông Hàn.
Đây đều là những địa điểm có nhiều hoạt động đặc sắc chào mừng năm mới.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, khu du lịch văn hóa Suối Tiên là một điểm đến hấp dẫn khi trẻ em đến vui chơi được miễn phí vé vào cổng.
Nhiều trò chơi, khu tham quan sẽ giảm từ 25 đến 50% giá vé trọn gói.
Còn tại công viên văn hóa Đầm Sen sẽ tổ chức nhiều sân chơi đặc sắc, miễn phí cho trẻ em và gia đình vào dịp Tết nghỉ lễ.